Công an phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự và đội an ninh công an quận Hoàng Mai xác minh, xử lý thông tin trên mạng xã hội TikTok về việc cơ sở kinh doanh karaoke Paris Club Hub 2 có địa chỉ ở Twin Tower, Tây Nam Linh Đàm thuộc phường Hoàng Liệt đã sử dụng trang phục thanh niên xung phong đăng trên mạng xã hội gây phản cảm. Quá trình xác minh, quản lý cơ sở là Ngô Văn Thoại, trú tại tỉnh Nam Định, chỗ ở hiện nay phường Hoàng Liệt.
quá trình xác minh quản lý cơ sở là ngô văn thoại chú tệ tỉnh nam định
Cơ sở. Quá trình làm việc tại cơ quan công an, Thoại đã nhận thức rõ hành vi đưa thông tin sai sự thật lên mạng xã hội và đã gỡ bỏ clip trên mạng xã hội TikTok này.